Chiều ngày 13 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ một điểm tập kết thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại ấp Tân Định, xã Tân Lập, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, với số lượng thu giữ hơn 19.000 bao thuốc lá.
Nhận được tin báo từ người dân, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã đến hiện trường kiểm tra.
Phát hiện trong các túi ni lông màu đen có chứa hơn 19 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, ước tính trị giá khoảng 270 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, không có ai nhận là chủ sở hữu của số thuốc lá nhập lậu nêu trên.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ tăng vật để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.